Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có buổi tiếp ngài Duterte.
Về vấn đề hợp tác trong phòng chống tội phạm, Thủ tướng khẳng định Việt Nam sẵn sàng hợp tác với Philippines.
Trong hợp tác phòng chống tội phạm ma túy, dẫn độ, tội phạm công nghệ cao, buôn bán người, hợp tác hàng hải, diễn tập cứu hộ cứu nạn.
Việt Nam sẵn sàng cung cấp thông tin về các đường dây buôn bán ma túy, tội phạm cho Philippines vô điều kiện.
Thủ tướng đề nghị hai bên cần thúc đẩy phát triển thương mại và đầu tư tương xứng tiềm năng hai nước.
Về hợp tác ASEAN, Thủ tướng nhất trí hai bên cần sát cánh bảo vệ lợi ích, phù hợp quyền và lợi ích trên cơ sở tôn trọng luật pháp.
Nhất là UNCLOS năm 1982, phản đối sử dụng vũ lực, ủng hộ xây dựng Biển Đông hòa bình, phi quân sự.
Về phần mình, Tổng thống Duterte chân thành cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đón tiếp ông và đoàn.
Tổng thống Philippines đánh giá cao Việt Nam đã giúp đỡ Philippines không bị thiếu lương thực trong lúc khó khăn, luôn là anh em láng giềng tốt.
Tổng thống Duterte khẳng định Philippines ủng hộ hoàn toàn Việt Nam tổ chức APEC năm 2017.
Đồng thời năm 2017, Philippines sẽ nỗ lực hết sức để thực hiện thành công vai trò chủ tịch luân phiên ASEAN.
Tổng thống thông báo với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về cuộc hội đàm thành công với Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Hai bên nhất trí đẩy mạnh quan hệ kinh tế, thương mại cho tương xứng tiềm năng, mong ký thêm nhiều thỏa thuận trong thương mại, giúp hai nước trở thành những quốc gia mạnh trong khu vực.
Tổng thống Philippines cho rằng vấn đề Biển Đông cần tiếp tục giải quyết hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Philippines phản đối sử dụng vũ lực, mong các bên liên quan tăng cường hiểu biết lẫn nhau.